Thời gian gần đây, nhiều bà con nông dân tại tỉnh An Giang rất vui mừng vì có thêm nông cụ, thiết bị phun xịt mới tiện lợi, gọn gàng và an toàn khi di chuyển trên đường.
Đó là cần phun xếp gọn do anh Nguyễn Hoàng Phi, một người con ở vùng đầu nguồn sông Tiền thuộc huyện Tân Châu, tỉnh An Giang sáng chế.
So với các cần phun xịt trước đây, loại nông cụ mới này không khác nhiều về kiểu dáng hay kích thước.
Nhưng với độ bền nhẹ cùng với tính năng mới là xếp gọn, tạo sự tiện lợi an toàn khi di chuyển, đặc biệt là các tuyến đường giao thông nông thôn.
Nên hiện nay, nông cụ này đang được rất nhiều người dân vùng đầu nguồn sông Cửu Long ưa chuộng. Cần này nó rất là nhẹ nhàng rồi nó gọn cho để anh em của chúng.
Tôi đi di chuyển đi trên đường lộ này kia nó cũng êm ái, không có cản trở giao thông của bà con. Phun thuốc trên đồng tôi thấy cũng dễ hơn cái cần kia, nó ra nhiều hơn cần kia mà độ dẻo nó có, xài bền, rất là bền cây này. Theo anh Nguyễn Hoàng Phi, người sáng chế ra nông cụ này, xuất phát từ ý tưởng thấy bà con nông dân ra đồng.
Với những cần xịt trên tay dài từ 3 đến 4 mét, cản trở và khó khăn, cộng thêm sự nặng nề và nguy hiểm.
Nên anh đã nghĩ đến cần phun xếp gọn.
Sau nhiều năm mày mò nghiên cứu, đến đầu năm 2016, anh đã chế tạo thành công sản phẩm như mong muốn. Sau một thời gian mày mò nghiên cứu, tôi suy nghĩ.
Và tôi quyết định là đầu năm 2016 tôi đã sáng chế một cái khớp mới mà nó nhẹ, rất là nhẹ. Nó đạt trọng lượng chỉ 30 gram thôi.
Do đó là khi mà mình đưa vào cái cần chịch ship hiện tại bây giờ thì nó rất là nhẹ và nông dân rất là thích.
Cái ưu điểm của cái cần siếp này á, ví dụ về nhà mình siết gọn lại thì là nó chống được cái chuyện mà bị gãy hay là bị là dập này kia đó.
Thì khi mình ship gọn mình máng lên hoặc là mình cất một nơi gọn gàng thì nó rất là tiện.
Hiện nay, đứa con tinh thần cần phun xếp gọn đã được anh Phi đăng ký sáng chế độc quyền.
Trong tương lai, anh có kế hoạch sản xuất hàng loạt sản phẩm để giúp cho nhiều nhà nông ở miền Tây.
Có điều kiện sử dụng nông cụ tiện lợi, bền, an toàn và linh hoạt trong di chuyển trên đồng ruộng và các tuyến đường giao thông nông thôn.